Thưa quý vị, thông qua việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho người dân.
Bộ Công an đã song song thực hiện việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Điều này nhằm tạo thuận lợi nhất cho người dân khi thời gian tới.
Nhiều dịch vụ công trực tuyến, giao dịch tài chính có sử dụng tài khoản điện tử được thực hiện.
Tại tỉnh Hải Dương thì công tác cấp tài khoản định danh điện tử.
Đã được công an cấp cơ sở tập trung đẩy nhanh tiến độ và đảm bảo chất lượng.
Điểm cấp căn cước công dân tại công an xã An Thượng, thành phố Hải Dương.
Với những người cấp căn cước công dân gắn chip lần đầu.
Lực lượng công an đã tuyên truyền người dân khi đi thu nhận.
Mang theo bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe hay bằng lái xe.
Tiến hành cùng lúc việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Còn đối với những trường hợp đã được cấp thẻ căn cước công dân gắn chip.
Sẽ tiến hành việc tích hợp thông tin.

Đăng ký xe, bằng lái xe, thẻ bảo hiểm y tế để bà con giảm thiểu cái sau này những cái dịch vụ cần thiết để giảm thủ tục hành chính.
Thủ tục đăng ký tài khoản định danh điện tử khá đơn giản.
Người dân chỉ cần mang theo căn cước công dân và cung cấp đầy đủ bản gốc các giấy tờ cần tích hợp để đối chiếu.
Để đảm bảo tiến độ việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Công an các xã trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Trong đó, tập trung tháo gỡ những khó khăn vướng mắt và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu, biết được những tiện ích của tài khoản định danh điện tử.
Thường xuyên tuyên truyền tới trên các hệ thống thông tin truyền thông.
Các trang fanpage của công an xã cũng như của ủy ban và các ban ngành đoàn thể của địa phương phối hợp.
Ngoài ra thì thường xuyên là cùng với các đồng chí trưởng thôn, các ban công tác mặt trận của thôn.
Thì mình tuyên truyền trực tiếp.
Với người dân. Qua đó thì đã tạo được những chuyển biến tích cực đối với người dân về cái nhận thức tầm quan trọng.
Đối với việc mà cấp căn cước công dân cũng như gắn mã định danh điện tử phục vụ quyền lợi trực tiếp của người dân.
Sau khi được triển khai thì chúng tôi cũng đã đến từng gia đình, từng hộ vận động.
Đối với các lứa tuổi mà nhỏ thì vận động phụ huynh học sinh.
Nên là chúng tôi cũng lực lượng công an xã chúng tôi cũng đã triển khai và làm sao cố gắng quyết tâm.
Để hoàn thành xong sớm so với chỉ tiêu Bộ và Giám đốc Công an tỉnh, trưởng công an huyện đã giao.
Theo thống kê tính đến ngày 9 tháng 6, Hải Dương đã thực hiện việc đăng ký, tạo tài khoản định danh.
Và xác thực với gần 153 hồ sơ định danh điện tử được thu nhận.
Số lượng thu nhận hồ sơ tăng qua mỗi ngày với trên 2 hồ sơ.
Việc đảm bảo tiến độ cấp tài khoản định danh điện tử cho tất cả công dân sẽ tạo thuận lợi khi tới đây.
Với tài khoản này, người dân khi thực hiện các dịch vụ công, hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an.
Sẽ tự động xác thực, tự động điền thông tin và công dân không phải khai báo, điền thông tin bằng tay như trước.